Trong quá trình bị vây bắt, các đối tượng đã sử dụng hung khí quyết liệt chống trả, làm một cán bộ chiến sĩ công an huyện Yên Châu bị thương.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố ông Trần Phương Bình.
Nguyên Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị và Chủ tịch Hội đồng Tín dụng Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á và 20 đồng phạm.
Trong vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á DAB.
Theo kết luận điều tra, ông Trần Phương Bình đã tổ chức chỉ đạo các hoạt động ngân quỹ và đầu tư tại Đông Á Bank, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, gây thiệt hại cho ngân hàng này hơn 3.405 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, hành vi vi phạm của ông Trần Phương Bình là nguyên nhân dẫn đến việc DAB lỗ lũy kế đến 31.000 tỷ đồng và âm vốn chủ sở hữu hơn 25.000 tỷ đồng vào thời điểm cuối năm 2000.
Cùng bị đề nghị truy tố còn có 20 bị can khác, trong đó có hai nguyên phó tổng giám đốc là bà Nguyễn Thị Ngọc Vân, Nguyễn Thị Kim Xuyến và các nguyên giám đốc sở giao dịch của DAB.
theo cơ quan điều tra hành vi vi phạm của ông trần phương bình là nguyên nhân dẫn đến việc đab lỗ lũy kế đến ba mươi một tỷ đồng và âm vốn chủ sở hữu hơn hai mươi năm tỷ đồng
Từ rất lâu do ông Chiến nguyên là cán bộ ngành thuế huyện Giồng Riềng đã nghỉ hưu lấy nhà của mình để chứa bạc.
Hàng ngày có nhiều con bạc, trong đó có cán bộ đảng viên lui tới để đánh bài sập sám ăn tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú, tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng là hai mẹ con về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 15 tháng 3, do không có tiền tiêu xài nên Lê Thị Mai sinh năm 1967.
Trú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang, cùng hai con của mình là Phạm Văn Beo sinh năm 1999 và Nguyễn Văn Tài sinh năm 2000.
Lên kế hoạch đi đến huyện An Phú, tỉnh An Giang để tìm tài sản lấy trộm.
Khi đến nhà ông Nguyễn Văn Mỹ, thấy không có người trong nhà nên Mai ở ngoài cảnh giới.
Còn Tài lẻn vào lấy trộm một điện thoại di động, một iPad và một đồng hồ thông minh rồi nhanh chân tẩu thoát cùng bà Mai và Beo mang đi tiêu thụ.
Đến ngày 30 tháng 3, qua theo dõi camera an ninh, phát hiện ba mẹ con Mai đến khu vực thị trấn An Phú.
Nên công an thị trấn An Phú đã mời về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ, riêng Tài do còn nhỏ nên cho tại ngoại để phục vụ công tác điều tra.
Trong vai người tu hành đi bán nhang và tăm, đối tượng Nguyễn Thị Trà Giang, 39 tuổi, trú tại huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Đã cùng một đồng phạm lừa đảo chót lọt một nạn nhân tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng với số tiền 450 triệu đồng.
Đây là những giấy giới thiệu giả.
Mạo danh một số chùa tại các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Quảng Trị mà đối tượng Nguyễn Thị Trà Giang đã sử dụng trong một thời gian dài.
Khoảng tháng 11 năm 2017, do bị chồng hành hung, Giang bồng con nhỏ 10 tháng tuổi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Tìm mua một bộ quần áo tu hành, giấy giới thiệu giả là nhà sư, rồi đi bán nhang và tăm.
Quá trình hành nghề, Giang quen với Lê, cùng là người giả danh người tu hành đi bán nhang như Giang.
Biết ở phường 8 thành phố Đà Lạt có bà Hiếu hay làm công quả, ngày 5 tháng 1 năm 2018, Lê rủ Giang lên Đà Lạt.
Tại đây chúng mạo danh là sư nữ tu tại Ấn Độ về, hiện đang tu tại một chùa ở huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Bà Hiếu trình báo sự việc với cơ quan công an.
Đến ngày 30 tháng 3 năm 2018, tại thành phố Bảo Lộc, bà Hiếu tình cờ phát hiện Giang đang đi bán nhang nên đã báo cơ quan công an mời Giang về làm việc.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an thu giữ trên người Giang nhiều đồ vật như quần áo tu hành, nhang, ba giấy tờ giới thiệu Phật tử được xác định là giả và hơn 78 triệu đồng.
Giang khai số tiền trên là của một gia đình tại thành phố Bảo Lộc gửi cúng giải hạn đầu năm.
Nhận định khả năng còn nhiều nạn nhân bị.
Giang và Lê lừa đảo, nên ngày 2 tháng 4, Công an thành phố Đà Lạt đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam Giang 4 tháng và tiến hành mở rộng điều tra.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong chương trình An ninh 24 giờ vào lúc 17 giờ 30 phút chiều nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Thị Tuyết, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Mai Châu, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.

đối tượng này có sẹo chấm cách hai cm trên đầu lông mày phải
Các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy.
Đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.